Ngày 13 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo tiến độ thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Về dự án công viên Thảo Cầm Viên mới Safari tại xã An Nhơn Tây và xã Phú Mỹ Hưng.
Đây là một trong những dự án kéo dài hơn 15 năm, gây nhiều khiếu kiện và khiếu nại.
Theo kết luận thanh tra số 2112 xuyệt KLTTCB, trong đó có yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương xây dựng khu tái định cư.
Bố trí nơi ở cho những hộ dân đã đăng ký tái định cư trong thời gian chưa xây dựng xong.
Thành phố phải tìm nơi tạm cư, chi tiền tạm cư cho các hộ dân, đồng thời quản lý diện tích đất đã được thu hồi.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi đã khởi công giai đoạn 1 dự án tái định cư 18 hectare tại xã An Dân Tây.
Với đầy đủ các hạng mục đường giao thông, cấp điện, cấp nước, cây xanh, công viên.
Tuy nhiên khi thi công có 26 hộ dân đến ngăn cản.
Đây là những hộ dân có đất bị ảnh hưởng trong dự án Safari nhưng không có đất bị ảnh hưởng trong khu đất xây dựng khu tái định cư.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã thành lập tổ công tác kiểm tra, đề xuất các nội dung liên quan đến chính sách bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Dự án Safari có diện tích hơn 485 hectare với 705 hộ dân bị thu hồi đất.
Huyện Củ Chi đã chi trả bồi thường, hỗ trợ được 690 trên 705 hộ.